Cứ vào tháng 9, tháng 10 hàng năm, khi những thửa ruộng bậc thang vàng rực khắp núi rừng Tây Bắc.
Thì đây cũng là thời điểm để các địa phương tăng cường quảng bá cho di sản và tìm kiếm cơ hội để phát triển du lịch.
Từ đó một vấn đề đang được đặt ra, đó là làm sao vừa có thể bảo tồn.
Gìn giữ và phát huy giá trị văn hóa truyền thống bản địa.
Vừa không để những tác động từ du lịch làm thay đổi diện mạo của vùng di sản.
Từ xưa, ruộng bậc thang đã là hình thức canh tác lúa nước trên đất dốc của rất nhiều dân tộc khác nhau ở miền núi phía Bắc Việt Nam.
Tuy nhiên, kể từ khi ruộng bậc thang ở Hà Giang, Yên Bái được công nhận là danh thắng quốc gia.
Cơ hội quảng bá hình ảnh cũng ngày càng rộng mở.
Và một trong những vấn đề đặt ra đó là chúng ta không nên chỉ mang những gì vốn có sẵn của di sản ra để quảng bá, thu tiền.
Mà song song với đó là các công tác bảo tồn, phát huy những giá trị văn hóa bản địa.
Và trong những ngày vừa qua.
Hoàng Su Phi, Hà Giang là địa phương thứ hai sau Mù Cang Chải tổ chức tuần văn hóa du lịch ruộng bậc thang.
Ngoài cái việc là du khách đến để chiêm ngưỡng cái danh lam thắng cảnh này.
Người ta sử dụng các dịch vụ, đặc biệt là các thưởng thức các món ăn mà do bà con cấy trồng từ các cánh đồng đó, có thử dụng đó.
Chính vì việc cung cấp các dịch vụ đó thì người dân đã có thêm một phần thu nhập từ các hoạt động kinh doanh du lịch.
Những thửa ruộng bậc thang là kiệt tác, là công trình nghệ thuật của những người dân tộc ở vùng cao.
Khi chúng tôi tới đây, chúng tôi rất cảm phục công sức mà người dân nơi đây đã bỏ ra để làm nên những thửa ruộng bậc thang, một công trình vĩ đại như thế này.
Tại đây, du khách không chỉ được ngắm những thửa ruộng bậc thang hùng vĩ trải dài khắp núi rừng.
Mà lần đầu tiên còn được cùng ăn, cùng ở trong những căn nhà homestay để hiểu hơn về cuộc sống của bà con các dân tộc.
Đặc biệt, qua các nghi lễ nhảy lửa của người Dao.
Văn hóa từ trang phục truyền thống hay những sản phẩm thủ công từ các làng nghề.
Đã góp phần mang đến một Hoàng Su Phì độc đáo hơn, giàu bản sắc văn hóa hơn trước con mắt của du khách.
Và điều đó cũng phần nào khích lệ, động viên, nâng cao ý thức của đồng bào các dân tộc trên địa bàn huyện chung tay gìn giữ.
Bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa của quê hương trước nguy cơ mai một của các phong tục và làng nghề thủ công trong cuộc sống hiện đại ngày nay.